Tại phiên xét xử, bị cáo Nguyễn Văn Đông thừa nhận hành vi sát hại cả gia đình em trai. Do tranh chấp quyền sử dụng đất, khoảng 7 giờ sáng ngày 1 tháng 9 năm 2019, Đông mang theo dao sang nhà ông Nguyễn Văn Hải tấn công vợ ông Hải là bà Việt.
Ông Hải, chị Nguyễn Thị Bắc, con gái của ông Hải, chị Đỗ Thị Hồng Nhung, con dâu của ông Hải và cháu Nguyễn Đỗ Huyền My sinh năm 2018 là con của chị Nhung.
Duy nhất con trai ông Hải là anh Hiệp bỏ chạy được nên tránh được nguy hiểm.
Hậu quả khiến ông Hải, chị Bắc, bà Việt và cháu My tử vong.
Chị Nhung được đưa đi cấp cứu kịp thời nên giữ được tính mạng và tổn hại 56% sức khỏe.
Kết thúc phiên xét xử, ngoài án tử hình, Nguyễn Văn Đông bị buộc bồi thường cho các bị hại gần 1 tỷ đồng.
Và chi phí cấp dưỡng cho cháu Khánh Diệp, con của chị Bắc, 1,5 triệu đồng mỗi tháng cho đến khi 18 tuổi.
Mua bán trái phép hóa đơn chứng từ thu nộp ngân sách nhà nước, hưởng lợi tiền giá trị gia tăng của nhà nước hàng tỷ đồng.
Hai đối tượng gồm Nguyễn Thị Thắm, trú tại huyện Núi Thành, tỉnh Quảng Nam, là giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại và dịch vụ Hưng Đức Vinh.
Và Lê Quốc Thịnh, chú tại quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Nguyên Trấn Hưng.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Núi Thành, tỉnh Quảng Nam khởi tố.
Theo kết quả điều tra vào năm 2017 và quý 1 năm 2018, Nguyễn Thị Thắm đã mua trái phép 33 tờ hóa đơn giá trị gia tăng của Lê Quốc Thịnh.
Với tổng giá trị hàng hóa trong hóa đơn là hơn 37 tỷ đồng về kê khai để khấu trừ hưởng lợi tiền giá trị gia tăng của nhà nước số tiền hơn 3,3 tỷ đồng.
Ngoài ra, Thắm còn bán lại hóa đơn giá trị gia tăng cho nhiều công ty doanh nghiệp trên địa bàn tỉnh Quảng Nam.
Bước đầu cơ quan công an thu giữ được 69 tờ hóa đơn có mặt hàng liên quan đến 33 tờ hóa đơn mà Thắm đã mua của Thịnh.
Với tổng giá trị gần 24,5 tỷ đồng, hưởng lợi số tiền thuế suất giá trị gia tăng là hơn 2,2 tỷ đồng.
Cơ quan công an đã tiến hành khám xét khẩn cấp nơi ở của hai đối tượng, thu giữ nhiều tăng vật có liên quan.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra mở rộng.
Nhận thấy nhiều người có nhu cầu vay tiền nóng để xoay sở trong việc làm ăn.
Một đôi vợ chồng tại phường Chánh Phú Hòa, thị xã Bến Cát, tỉnh Bình Dương đã cho người khác vay tiền với lãi suất lên đến 180% một năm.
Tụ điểm cho vay lãi nặng này vừa bị công an thị xã Bến Cát triệt xóa.
Hai đối tượng là Lê Thị Bé Oanh và Trần Thanh Hải cùng chú tại phường Chánh Phú Hòa, thị xã Bến Cát.
Do có quan hệ quen biết với Oanh, bà Lý Tuyết Mai đã nhiều lần vay tiền của bà Oanh.
tháng hai năm hai nghìn mười năm
Năm 2019, bà Mai thông qua một người bạn vay của Oanh số tiền 600 triệu đồng, lãi suất 180% một năm.
Cơ quan công an đã làm rõ hành vi cho vay lãi nặng của hai đối tượng đối với hai người có liên quan với tổng số tiền cho vay là 655 triệu đồng.
Riêng số tiền lãi thu lợi bất chính là trên 350 triệu đồng.
Khám xét nơi ở của các đối tượng, cơ quan công an thu giữ nhiều tăng vật, tài liệu có liên quan đến hoạt động tín dụng đen.
Hơn 6 tấn hàng tạp hóa và đồ gia dụng trị giá khoảng 200 triệu đồng không có kèm giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ vừa bị Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Bắc Ninh phối hợp với Công an thị xã Tử Sơn phát hiện khi tiến hành kiểm tra xe ô tô do Du Ngọc Hải, trú tại tỉnh Lạng Sơn điều khiển.
Tại cơ quan công an, lái xe khai nhận được Phạm Văn Hoàn, chú tại tỉnh Hưng Yên thuê chở hàng từ Lạng Sơn về hai kho tại khu phố Thượng, phường Đình Bảng do Trần Văn Luật, chú tại tỉnh Hưng Yên và Đỗ Hữu Tường, chú tại tỉnh Phú Thọ quản lý và một kho tại xã Phù Trần do Vũ Đình Thoan, chú tại tỉnh Hải Dương quản lý.